Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Với khí hậu mát mẻ, phố núi Đà Lạt hấp dẫn du khách thập phương đổ về nghỉ lễ và trải nghiệm.
Trên các cung đường vào thành phố ngàn hoa Đà Lạt, lượng ô tô xe máy tiếp tục nối đuôi đổ về phố núi.
Tuy nhiên, nhờ có phương tiện phân luồng giao thông dịp lễ.
Nên thành phố du lịch đã hạn chế tối đa tình trạng xe cục bộ như nhiều năm trước.
Trong khi nhiều nơi trên cả nước đang phải chịu đợt nắng nóng cao độ.
Thì phố núi Đà Lạt lại đang là nơi lý tưởng để trốn nắng.
Khí hậu ôn hòa mát mẻ quanh năm cùng nhiều điểm tham quan trải nghiệm.
Đà Lạt thu hút lượng lớn du khách gần xa.
Đà Lạt là một cái mơ ước của tôi rất từ lâu rồi.
Tôi sẽ muốn đặt chân lên cái mảnh đất Đà Lạt vì tôi thấy là nhiều người đi du lịch về.
Có cái cảm giác rất là thích về Đà Lạt.
Nên là tôi cũng mong muốn được một ngày đến Đà Lạt.
Tôi thấy là Đà Lạt là một cái mảnh đất đáng sống.
Đà Lạt là.
Chỗ mình du lịch mà, ai cũng thích nên là chọn đi cho nó sảng khoái con người.
Rất mát mẻ.
Ở chỗ ở thì nóng nực lắm, xuống đây là thấy thoải mái, khỏe lắm.
Tỉnh Lâm Đồng hiện có hơn 1.400 cơ sở lưu trú du lịch.
Với tổng số hơn 20,9 nghìn phòng, chủ yếu tập trung tại thành phố Đà Lạt.
Khu điểm tham quan du lịch được đầu tư và khai thác kinh doanh.
Hơn 60 điểm tham quan miễn phí phục vụ nhu cầu tham quan.
Giải trí của du khách.
Trước kỳ nghỉ lễ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có công điện.
Chỉ đạo các ngành địa phương liên quan bảo đảm môi trường du lịch an toàn, thân thiện và chất lượng.